Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vừa có cuộc hội kiến với Thủ tướng Cộng hòa Armenia Nikol Pashinyan.
Vào sáng nay 6 tháng 7 tại nhà Quốc hội, nhân dịp ngài Nikol Pashinyan dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Armenia.
Sang thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Bày tỏ vui mừng khi Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Cộng hòa Armenia Nikol Pashinyan.
Đã có cuộc hội đàm cởi mở thành công trong chiều ngày 5 tháng 7.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ chính phủ hai nước hợp tác cùng phát triển.
Thủ tướng Armenia bày tỏ ấn tượng trước thành tiệu phát triển kinh tế của Việt Nam.
cũng như uy tín ngày càng cao của Việt Nam trên trường quốc tế.
Mong Việt Nam tiếp tục ủng hộ Armenia trên các diễn đàn quốc tế.
Về quan hệ nghị viện, Thủ tướng Armenia nhấn mạnh chuyến thăm Việt Nam lần này của đoàn đại biểu cấp cao Armenia.
Cũng là dịp để tăng cường quan hệ nghị viện giữa hai nước.
Tin tưởng việc Quốc hội hai nước tăng cường quan hệ sẽ giúp ích cho cả hai bên.
Trong quá trình hợp tác song phương cũng như trên các diễn đàn nghị viện quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Quốc hội Việt Nam rất quan tâm thúc đẩy quan hệ với Quốc hội Armenia.
Quốc hội Việt Nam sẽ tăng cường hợp tác với Quốc hội Armenia trên các diễn đàn khu vực, đa phương.
Và tại Liên minh Nghị viện Thế giới, trao đổi quan điểm, tham vấn lẫn nhau về những vấn đề hai bên cùng quan tâm.
Và phù hợp với lợi ích của mỗi nước.